Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng. Đối tượng Nguyễn Minh Tùng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại khu 7, phường Nông Trang, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, cao 1m70 và có nốt ruồi ở đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Ngọc Mười, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại khu xóm Đát, xã Phượng Vĩ, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.